Thành phố Đà Nẵng tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Trong đó đáng chú ý có hàng chục ca mắc được phát hiện trong quá trình khám sàng lọc.
Tại các cơ sở y tế. Điều đó cho thấy việc khám sàng lọc góp phần không nhỏ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín. Trước tình hình đó, công tác trên đã được.
Các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng triển khai chặt chẽ.
Nhằm phát hiện các trường hợp nghi ngờ để có các phương án ứng phó kịp thời.
Chỉ trong tháng 7 năm 2021, trong quá trình triển khai khám sàng lọc tiếp nhận bệnh nhân.
Trung tâm chẩn đoán y khoa kỹ thuật cao Thiện Nhân, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Trường hợp dương tính với SARS CoV 2. Trung tâm ngay lập tức đã phối hợp.
Với CDC thành phố Đà Nẵng để có những phương án cách ly và khoanh vùng những F liên quan.

tại bệnh viện đà nẵng chút kiểm tra sàng lọc được đặt tại cổng ra vào bệnh viện bố trí nhân viên y tế làm việc theo ca kíp ứng trực liên tục hay tự do
trung tâm y khoa kỹ thuật cao thiện nhân thành phố đà nẵng để có những phương án cách ly và khoanh vùng những ép liên tục hay tự do
tại bệnh viện đà nẵng chút kiểm tra sàng lọc được đặt tại cổng ra vào bệnh viện bố trí nhân viên y tế làm việc theo ca kíp ứng trực liên tục hay tự do
Những người có yếu tố nghi ngờ sẽ được hướng dẫn về phòng khám cách ly riêng để kiểm tra và tư vấn tùy theo trường hợp cụ thể.
Thông qua quy trình chặt chẽ này, đã có những trường hợp mắc Covid-19 được phát hiện và xử lý kịp thời.
Chúng ta phát hiện rất là nhiều ca và có triệu chứng, hay những ca nhiều khi là không có triệu chứng.
Nhưng mà đi vào bệnh viện, nhờ đó thì sẽ phát hiện ra những cái ca trong cộng đồng, giúp cho cái công tác chống dịch của thành phố được thuận lợi hơn.
Và giúp những ca mà trước đây là bệnh nhân ngại đi khám ở những nơi khác thì tới khám bệnh viện.
Giúp cho công tác phần ngăn chặn cái ca lây nhiễm trong cộng đồng tốt hơn.
Cùng với việc nâng cao chất lượng khám sàng lọc, các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã siết chặt thực hiện nghiêm các giải pháp đồng bộ trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Phát hiện, ngăn chặn sớm các ca nhiễm trong cộng đồng, từ đó kiểm soát nguồn lây.
Đây là một trong những mấu chốt quan trọng.
Của phòng chống dịch bệnh trước tình hình diễn biến phức tạp như hiện nay.